Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nguy cơ tiềm ẩn, thì việc điều trị bệnh nhân cũng gặp phải không ít những khó khăn.
Trước tình hình đó, để hỗ trợ người dân được chăm sóc y tế, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp triển khai mô hình khám chữa bệnh từ xa tới các hộ gia đình và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội được chọn làm nơi thí điểm.
Đây là tổn thương chấn thương của xương cột sống D11 và 12. Trên lâm sàng đấy các anh chị anh báo cáo là bệnh nhân có liệt đúng không ạ? Đây là một buổi khám bệnh từ xa của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Cho một bệnh nhân bị ngã, hiện phải nằm bất động, có nhiều tổn thương.
Các bác sĩ đầu ngành về chẩn đoán hình ảnh, lâm sàng, nội thần kinh đã cùng giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hội trần trực tiếp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh để đưa ra hướng điều trị kịp thời nhất cho bệnh nhân.
Trong buổi khám trực tiếp hôm nay, có 4 đầu cầu tham gia với 7 bệnh nhân được chẩn đoán.
Với nền tảng ứng dụng khám từ xa này, các ca bệnh đều được phân tích cụ thể.
Đưa ra hướng xử lý tại viện, tại nhà hoặc trường hợp nào nên chuyển lên tuyến trên.

để đưa ra hướng dụng khám từ xa này các ca bệnh đều được phân tích cụ thể đưa ra hướng xử lý tại viện tại nhà hoặc trường hợp nào nên chuyển lên tuyến trên

để đưa ra hướng xử lý tại viện tại nhà hoặc trường hợp nào nên chuyển lên tuyến trên